Virus SARS-CoV-2 có nhiều biến thể, trong đó có biến thể Omicron B.1.1.529 là mới nhất.
Mức độ nguy hiểm của biến chủng này như thế nào?
Kể từ đầu đại dịch COVID-19, mạng lưới theo dõi hệ gen học ở Nam Phi đã quan sát các thay đổi ở SARS-CoV-2.
Loại virus gây ra bệnh dịch này.
Đây là một công cụ quý báu để hiểu rõ hơn về cách thức lan truyền của virus.
Vào cuối năm 2020, mạng lưới này đã phát hiện một dòng virus mới 501 IV2.
Về sau được biết đến với cái tên biến thể beta.
Đến giờ con người lại phát hiện thêm một biến thể SARS-CoV-2 nữa, đó là B.1.1.
Còn gọi là siêu biến chủng Omicron.
Việc truy tìm các biến thể virus đòi hỏi nỗ lực phối hợp chung.
Nam Phi và Anh là các nước lớn đầu tiên thực hiện.
Theo dõi hệ gen toàn quốc đối với virus SARS-CoV-2 kể từ tận tháng 4 năm 2021.
Việc săn lùng biến thể được thực hiện thông qua giải trình tự toàn bộ bộ gen.
Đối với các mẫu dương tính với virus này.
Quá trình này gồm việc kiểm tra mọi trình tự gen để tìm ra các khác biệt.
So với những gì đang lan truyền ở Nam Phi và thế giới.
Sau đó, người ta phát hiện nhiều khác biệt.
May thay, Nam Phi hội tụ các điều kiện cần thiết để phát hiện ra biến thể mới.
Như có trung tâm lưu trữ thông tin y tế.
Quan hệ với các phòng thí nghiệm tư nhân.
Ngoài ra, Nam Phi còn có vài phòng thí nghiệm có khả năng nuôi và nghiên cứu các virus thật.
Và phát hiện mức độ các kháng thể hình thành do phản ứng với tiêm chủng hoặc bị nhiễm từ trước đó.
Có khả năng vô hiệu hóa virus mới.
Biến thể beta lây lan hiệu quả hơn nhiều giữa người với nhau so với loại hoang dã SARS-CoV-2 thủy tổ.
Đồng thời gây cho Nam Phi làn sóng dịch bệnh thứ hai.
Trong năm 2021, biến thể Delta lây lan nhiều nơi trên thế giới.
Bao gồm Nam Phi, nơi biến thể này gây ra làn sóng dịch bệnh thứ ba.
Theo giả thuyết này, áp lực miễn dịch, tức phản ứng miễn dịch không đủ mạnh để loại bỏ virus.
Nhưng lại tạo ra một số áp lực lựa chọn nhất định, buộc virus phải biến chủng.
Tạo ra điều kiện cho các biến thể mới xuất hiện.
Ở Nam Phi có vô số trường hợp nhiễm HIV ở giai đoạn sau và không được điều trị hiệu quả.
Dù ở đây có một chương trình điều trị kháng virus HIV tiên tiến.
Một số trường hợp làm sàng được điều tra củng cố giả thuyết này.
Câu trả lời ngắn là chúng ta không biết nhiều về virus này.
Câu trả lời dài là B.1.1.529 chứa đựng một số biến thể gây lo ngại.
Chúng chưa từng được quan sát thấy trong tình trạng kết hợp này trước đây.
Và riêng protein gai có hơn 30 biến chủng.
Điều này quan trọng vì protein gai tạo nên hầu hết các loại vaccine ngừa COVID-19.
B11529 có một lý lịch gen rất khác biệt so với các biến thể đang lan truyền hiện nay.
Dường như nó không phải là con cái của Delta hay ông nội của Beta.
Mà là đại diện cho một dòng virus mới của SARS-CoV-2.
Người ta đã biết có một số thay đổi về gen từ các biến thể khác.
Cũng như tác động của chúng đối với tốc độ lan truyền hay khả năng lẩn tránh miễn dịch.
Nhưng vẫn còn nhiều điều chưa được nghiên cứu.
Các nhà khoa học đưa ra một số dự báo nhưng vẫn phải nghiên cứu tiếp.
Về mức độ ảnh hưởng của các biến dị đối với hành vi của virus.
Nhân loại cần tìm hiểu thêm về mức độ lan truyền.
Mức độ nghiêm trọng của bệnh và khả năng virus mới này lẫn trốn hệ miễn dịch.
Ở những người đã tiêm vaccine.
Hoặc phục hồi sau khi nhiễm virus.
Theo các chuyên gia ở Nam Phi, tới nay vẫn chưa tìm thấy bằng chứng nào cho thấy.
Biến thể Omicron gây ra tình trạng bệnh nặng ở những người bị nhiễm.
Vậy nên, quý vị cũng đừng quá lo lắng về biến thể Omicron.
Giờ vẫn còn quá sớm để có thể khẳng định về bất cứ nguy hại nào.
Mà biến thể mới này đem tới cho nhân loại, cho tới khi có dữ liệu cuối cùng.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất.
Về biến chủng SARS-CoV-2 mới.
Có nguồn gốc từ Nam Phi này.
Quý vị hãy theo dõi kênh, bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin hơn nữa.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo sức khỏe, quý vị hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 và theo dõi các hướng dẫn từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi chương trình của chúng tôi trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
Mới đây.
Tổ chức Y tế Thế giới đã công bố về biến chủng mới của COVID-19.
Biến thể ở châu Phi này có gì đáng sợ khiến cho cả châu Âu phải quan ngại?
Thông tin chi tiết xin được gửi đến quý vị ngay sau đây.
Liên minh châu Âu EU hôm ngày 26 tháng 11 cho biết đang có kế hoạch dừng hoạt động đi lại bằng đường hàng không.
Từ miền Nam châu Phi nhằm chống lại sự lây lan của biến thể mới.
Chủ tịch Ủy ban EU Ursula von der Leyen cho biết bà đề xuất phối hợp chặt chẽ với các quốc gia thành viên.
Kích hoạt chế độ phanh khẩn cấp để.
Biến thể SARS-CoV-2 mới, được biết đến là B.1.1.529, đã được phát hiện ở Nam Phi.
Mà các nhà khoa học cho là mối lo ngại vì số lượng đột biến cao và lây lan nhanh chóng trong giới trẻ ở tỉnh Gauteng.
Phía Đức cho biết đề xuất của bà von der Leyen có thể được ban hành vào sau tối ngày 26 tháng 11 theo giờ địa phương.
Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn cho biết các hãng hàng không trở về từ Nam Phi.
Sẽ chỉ được phép chở công dân Đức và người nhập cảnh sẽ phải cách ly trong 14 ngày, dù cho họ đã được tiêm phòng hay chưa.
Làn sóng ca mắc COVID-19 thứ tư đang ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng đến 27 quốc gia thành viên EU.
Với việc các chính phủ đang cố thắt chặt hạn chế trong nỗ lực ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Chính phủ đã đề xuất cấm bay được đưa ra sau hành động tương tự của Anh hôm 25.
Đối với chính phủ nước Anh đã thông báo cấm các chuyến bay từ Nam Phi.
Và 5 quốc gia miền Nam châu Phi có hiệu lực từ trưa ngày 26 tháng 11 theo giờ địa phương.
Và bất kỳ ai đến từ những quốc gia đó sẽ phải xét nghiệm.
Các quan chức Tổ chức Y tế Thế giới WHO sẽ họp vào trong ngày 26 tháng 11 để đánh giá biến thể mới.
Và quyết định có đặt tên theo bảng chữ cái Hy Lạp hay không.
Khuyến cáo thắt chặt xét nghiệm COVID-19 đối với du khách ở Ấn Độ được đưa ra trong bối cảnh nước này.
Lo ngại về một biến thể virus SARS-CoV-2 mới sau khi nới lỏng.
Hạn chế đi lại vào đầu tháng 11 này.
Bộ Y tế Liên bang Ấn Độ cho biết, theo các báo cáo.
Đột biến trong biến thể mới được xác định là B.1.1.529 có tác động nghiêm trọng đến sức khỏe cộng đồng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Rajesh Bhushan cho biết biến thể này được báo cáo là có số lượng đột biến cao đáng kể.
Và do đó có tác động nghiêm trọng đến sức khỏe cộng đồng, đối với đất nước.
Do các hạn chế thị thực được nới lỏng gần đây và việc mở cửa du lịch quốc tế.
Trong khi đó, Úc cho biết.
Nước này đang điều tra về biến thể mới lây lan ở Nam Phi và cảnh báo có thể đóng cửa biên giới.
Đối với các du khách đến từ quốc gia châu Phi này nếu rủi ro từ chủng mới gia tăng.
Nghiêm ngặt hơn, Bộ Y tế Singapore hôm 26 tháng 11 cho biết.
Tất cả du khách có lịch sử đi lại gần đây đến Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambique, Namibia.
Nam Phi và Zimbabwe sẽ không được phép nhập cảnh hoặc quá cảnh Singapore từ 23 giờ 59 phút.
Theo giờ địa phương ngày 27 tháng 11.
Đài Loan cho biết du khách đến từ các quốc gia Nam Phi có nguy cơ cao sẽ phải cách ly tại các cơ sở kiểm dịch.
Do chính quyền điều hành trong 14 ngày.
Tuy nhiên, đầu tuần này, New Zealand tuyên bố sẽ mở lại biên giới cho du khách quốc tế đã tiêm phòng đầy đủ.
Từ ngày 30 tháng 4.
Khi được hỏi liệu kế hoạch đó có bị trì hoãn do biến thể mới hay không.
Thủ tướng Jacinda Ardern nói rằng nước này có một số biện pháp sẵn có, hoạt động như một lớp bảo vệ.
Như vậy, biến thể B.1.1.529 đều được các nhà khoa học trên toàn thế giới cảnh báo.
Vì số lượng đột biến cao giúp virus SARS-CoV-2 kháng thuốc hơn, tăng khả năng lây nhiễm.
Và dẫn đến các triệu chứng bệnh nghiêm trọng hơn.
Lần đầu tiên được xác định ở Nam Phi vào đầu tuần này, biến thể B.1.1.529 đã lây lan sang các nước láng giềng.
Bao gồm Botswana, là nơi virus được phát hiện ở những người tiêm chủng đầy đủ.
Hai trường hợp mắc biến thể B.1.1.529 cũng được phát hiện ở Hồng Kông.
Đồng thời là hai du khách đến từ các vùng phía Nam châu Phi.
Các giáo sư tiến sĩ đã bỏ thời gian nghiên cứu và đưa ra 5 điều cần biết về siêu biến thể được đánh giá là nguy hiểm này.
Thứ nhất, giáo sư sinh học Tulio de Oliveira ở Nam Phi cho biết.
Biến thể B.1.1.529 mang một số lượng lớn đột biến bất thường và rõ ràng là rất khác biệt so với các biến thể SARS-CoV-2 trước đó.
Hơn 100 trường hợp liên quan đến biến thể này được ghi nhận ở Nam Phi.
Bên cạnh một số trường hợp khác ở Botswana láng giềng.
Thứ hai, nhà dịch tễ học Eric Fading nói rằng.
Các mẫu thu thập từ hai bệnh nhân nhiễm B.1.1.529 ở Hồng Kông có tải lượng virus rất cao.
Điều đáng lo ngại hơn là nó có thể lây nhiễm qua đường không khí.
Thứ ba, biến thể B11529 có tổng thể 50 đột biến, bao gồm hơn 30 đột biến ở protein gai.
Đáng lo ngại, có 10 đột biến trên vùng liên kết thụ thể của biến thể B.1.
So với chỉ hai đột biến trên biến thể Delta.
Thứ tư, bác sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật COVID-19 của WHO cho hay.
Do biến thể B.1.1.529 có quá nhiều đột biến nên sẽ tác động đến hành vi của virus SARS-CoV-2.
Trong khi hiện tại chúng ta chưa biết nhiều về biến thể này.
Thứ năm, nhiều quốc gia đã phản ứng một cách thận trọng với biến thể mới.
Các chuyên gia lo ngại nó có thể cản trở nỗ lực toàn cầu nhằm vượt qua đại dịch COVID-19.
Ông Francois Balloux, giám đốc Viện Di truyền UCL.
Cảnh báo biến thể mới này có khả năng phát triển trong quá trình nhiễm trùng của một người bị tổn thương miễn dịch.
Có thể ở một bệnh nhân HIVS chưa được điều trị.
Trong khi đó nhấn mạnh mức độ nghiêm trọng của biến thể mới.
Nhà dịch tễ học Eric Fading nói rằng tỷ lệ dương tính với COVID-19 ở Nam Phi.
Đã tăng từ 1% lên 30% chỉ trong một tuần.
Điều mà chính phủ các nước và Bộ Y tế thế giới lo sợ nhất là vaccine kém hiệu quả.
Trước biến thể mới B.1.1.529 với số lượng đột biến cao.
Cơ quan an ninh y tế Anh cho biết biến thể có tên B.1.1.529 có tới 32 đột biến trong protein gai.
Bộ phận vốn giúp cho virus SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào con người.
Và chính là mục tiêu mà hầu hết các loại vaccine nhắm đến để tạo ra hệ miễn dịch chống lại COVID-19.
Các đột biến ở protein gai có thể ảnh hưởng đến khả năng truyền bệnh và lây lan của virus.
Song cũng khiến các tế bào miễn dịch khó tấn công lại mầm bệnh hơn.
Theo cơ quan an ninh y tế Anh, đây là biến thể quan trọng nhất mà giới chức y tế nước này phải đối mặt cho đến nay.
Và nghiên cứu khẩn cấp đang được tiến hành để tìm hiểu thêm về khả năng lây truyền.
Mức độ nghiêm trọng và tính nhạy cảm với vaccine.
Do lo ngại mức độ lây nhiễm, Anh cũng đã ngay lập tức đưa các hạn chế đi lại đối với Nam Phi.
Và 5 quốc gia láng giềng của Nam Phi.
Chuyển qua thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Trong 24 giờ qua.
Thế giới ghi nhận thêm 200.701 trường hợp mắc COVID-19, 3.629 ca tử vong.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 260,5 triệu ca.
Trong khi 5,2 triệu người không qua khỏi.
Cuộc sống bình thường mới đang từng bước đến với người dân nhiều nước.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh có chiều hướng hạ nhiệt.
Thêm nhiều quốc gia đã mở cửa trở lại.
Song nguy cơ dịch tái bùng phát vẫn đang đe dọa một số.